Trước đây, do là vùng trũng nên nghề trồng lúa nơi đây gặp khá nhiều khó khăn.
Tốt nghiệp đại học, sau rất nhiều trăn trở, trước nhiều ngã rẽ, Hoàng Văn Cảnh đã quyết định trở về quê hương để khởi nghiệp.
Thì lúc đấy nói cũng muốn cho con nó học là trong đấy thì nó cho nó nhàn. Nhưng mà em nó hướng về quê thì ban đầu thì nó khó khăn anh ạ. Sau thì gia đình cứ động viên em thì em nó có hướng thì cũng thấy là coi như là dần dần là em nó gia đình ủng hộ thì em nó tham gia là cũng thấy được.
Về thì bà con hàng xóm anh em thì bạn bè thì các bác ở đây là đều là em hướng dẫn cho làm ăn thì học hỏi là cũng thấy dần dần thì một ngày càng tiến.
Thì gia đình cũng ủng hộ và cũng phấn khởi lên.
thích thức antes
lúc lên sau đó các bạn có thể ý nghĩ về học sách pike quà văn bà
Những dự định ấp ủ của anh mới có cơ hội được hiện thực hóa.
Hòa cùng phong trào thanh niên khởi nghiệp diễn ra sôi nổi trên toàn tỉnh.
Hoàng Ngọc Cảnh mạnh dạn nuôi thử nghiệm mô hình cá chạch sụn trong ao.
Cảnh này, khi mà mình quay về quê thì mình tại sao em lại lựa chọn con trạch để mình mang về nuôi?
Nó có phải là một cái con nuôi mà nó gắn liền một cái tuổi thơ của mình không?
Bản thân sinh ra lớn lên là ở một vùng quê.
Thì tuổi thơ của bất kỳ một người nào ở quê hương thì đều cũng biết đến cái con trạch.
Thì ai cũng có những kỷ niệm về nó, những kỷ niệm về buổi trưa hoặc là đi bắt chạch chạy theo những chiếc máy cày.
Hoặc là buổi tối đi soi chạch và bắt thì nó cũng có ai cũng có kỷ niệm.
Đây cũng là một cái để mà mình nghĩ rằng là mình có thể là làm bạn với nó và nuôi nó được.
Thuần hóa được. Vâng.
Khi bắt đầu mình nuôi.
Thì mang con trạch về nuôi trong ao thì mọi người cũng khá là bất ngờ.
Mọi người cũng bảo là con trạch nó sống tự nhiên.
Thì khi nuôi nó trong ao với một cái lượng và một cái mật độ như thế thì cách thức nuôi thế nào mọi người cũng tò mò.
Và cũng có những người có thể là cũng hoài nghi về cái khả năng thành công từ mô hình chăn nuôi này.
Thì trong quá trình nuôi thì cũng gặp ban đầu cũng gặp rất là nhiều những khó khăn nhất định.
Từ kỹ thuật rồi đến cái quá trình chăm sóc đều tất cả là mới mẻ.
Chủ yếu là trong quá trình nuôi thì trực tiếp.
Mình tìm hiểu về kiến thức về nó từ qua trang mạng, tra sách vở.
Sau đó thì trong quá trình nuôi có những khó khăn thì tự mình mày mò.
Thế ban đầu mang về thì nó có bị hao hụt đi không và nó chết và mình cảm thấy có nản chí không?
Ban đầu nuôi thì nó cũng có những cái trường hợp xảy ra dịch bệnh thì cũng mất một phần lượng cá.
Cũng không lớn nhưng tuy nhiên khi cá chết thì mình rất là lo lắng và sốt ruột.
Mình cũng loay hoay tìm cách để mình xử lý.
Nhưng nó cũng không được, nó chỉ làm giảm hạn chế những cái lượng cá bị bệnh nhưng mà nó không dứt điểm. Lúc đấy.
Mình cũng rất là lo. Thì loay hoay một thời gian thì có những thời điểm bản thân tôi phải mang cá.
Mang nguồn nước đi đến tận nơi cơ sở để xét nghiệm và tìm ra nguồn bệnh.
Đấy là một cái khó khăn trong quá trình nuôi bắt đầu.
Vì chưa có đủ cơ sở vật chất và kỹ thuật để làm nên là đó là cũng khó khăn rất là lớn.
Vậy thì đối với con trạch thế này thì làm thế nào để mình kiểm soát được số lượng?
Khi mà nó hoàn toàn là nó cũng vừa sống ở bùn lại vừa sống ở nước, đúng không?
Thế làm thế nào để mình kiểm soát được số lượng của nó?
Thì con trạch thì như bình thường mỗi người dân chúng ta nhìn thấy con trạch.
Thì chúng ta nghĩ đến ngay là đồng ruộng.
Tuy nhiên con này nó có một cái đặc tính mới và khác hơn.
Mà người ta thường gọi nó là trạch sụn hoặc trạch đại.
Về trọng lượng hay cơ thể, về hình thể của nó cũng khác con trạch đồng của chúng ta.
Nuôi nó bình thường như một lứa đầu tiên, bản thân tôi nuôi là vào khoảng 50 con một mét vuông.
Trong quá trình nuôi thì cũng rất là phải để ý nó từ tập tính.
Hay là thói quen, tạo cho nó một cái thói quen trong cái khu vực mình nuôi nhất định.
Để mình có những cách xử lý, có những cách đánh giá về sức khỏe con chạch.
Và cái lượng cá trong ao mình nó như thế nào, nó đạt hay không đạt.
Để có thể đánh giá được lượng cá trong ao mình nó đạt hoặc là nó mất như thế nào.
Thì chúng ta có thể hàng ngày cho ăn.
Qua quá trình xem xét nhìn cái mật độ cá ăn lên.
Và nhìn cái tầng cá ở dưới nó như thế nào.
Thì chúng ta cũng có thể đánh giá được cái lượng cá trong ao.
Đối với con trạch này thì một.
Vụ hoặc một năm thì cho thu hoạch như thế nào.
Cái lợi ích kinh tế của nó so với làm nông nghiệp thì ra sao?
Về thời gian nuôi con cá này thì một năm nuôi được hai lứa.
Mỗi một lứa kéo dài từ 4 tháng đến 4 tháng rưỡi.
Sẽ cho con trạch đạt cái sản lượng và trọng lượng kích thước.
Từ 30 đến 35 con 1 kg.
Gần lứa này là lứa thứ ba tôi bắt đầu nuôi.
Chủ yếu thị trường hiện nay xuất là.
Một là bán thị trường tự do.
Ngay trong bản thân.
Địa bàn của huyện, của tỉnh.
Hai nữa là chúng tôi có liên kết.
Với một cái công ty trực tiếp cung ứng vốn.
Và giống và thu mua lại toàn bộ sản phẩm.
Cho bà con sản xuất ra.
Thì để so sánh giữa hiệu quả kinh tế.
Giữa con chạch mang lại với con cá thông thường.
Mình gọi là con cá truyền thống.
Hai là so với đồng ruộng thì tôi thấy rằng.
Nó hiệu quả hơn rất là nhiều lần.
Bản thân đồng ruộng thì mọi người cũng biết.
Bây giờ hiện tại nông nghiệp nó cũng khó khăn nhất định.

Thì bấp bênh, thấp hơn nữa.
Chi phí đầu vào và những cái dịch vụ cần thiết.
Nó lại cao.
Hiệu quả đánh giá kinh tế từ đồng ruộng.
Thì theo bản tôi nghĩ.
Trực tiếp là một người mà sinh sống ra ở vùng quê.
Thì nó không có, nó rất là ít.
Còn con cá truyền thống thì nó bây giờ.
Nó cũng đã mang một tính thông thường.
Hiệu quả kinh tế đem lại trên một diện tích.
Canh tác thì nó cũng không cao.
Thì hiệu quả mà đánh giá thực tế.
Thì con trạch này một sào.
Đối với một sào Bắc Bộ như chúng ta là 360 m2.
Thì cho hiệu quả kinh tế.
Một năm hai lứa.
Thì nếu như bà con mọi người nuôi chuẩn.
Đúng quy trình thì có thể đem lại.
Giá trị kinh tế từ.
20 đến 25 triệu đồng cho một sào một năm.
Yên Hòa là một cái đất.
Đồng chiêm trũng cấy lúa thì đến nay.
Hiệu quả rất thấp. Đối với.
Chính sách mà hỗ trợ cho thanh niên khởi nghiệp.
Thứ nhất đó là tạo điều kiện.
Cho một là về cái tích tụ ruộng đất.
Một là dồn đổi.
Giữa đất của người khác.
Hai nữa là.
Cái đất ngân sách của ủy ban.
Thứ nhất là tạo điều kiện.
Là cái khu vực để cho thanh niên.
Thứ nhất là về cái tích tụ ruộng đất.
Cái thứ hai nữa là về chính sách hỗ trợ.
Ban đầu cho thanh niên đó là hỗ trợ.
Về con giống, hỗ trợ về cái vật tư.
Ban đầu cho thanh niên lập nghiệp.
Cái thứ hai nữa là như năm 2000.
Thì được Hội đồng nhân dân thông qua.
Tiếp tục hỗ trợ về cái quảng bá sản phẩm.
Thì trước mắt là cũng giao cho thanh niên.
Làm cái chủ đề tài này. Thứ nhất là tìm cái.
Ra cho sản phẩm, cho bản thân cái sản.
Phẩm mà thanh niên làm ra và cái sản.
Phẩm của bà con nông dân.
Đầu năm 2016, anh đầu tư số vốn
Triệu đồng để cải tạo diện tích gần 2.000.
Mét vuông ao và mua con giống. Những.
Ngày đầu nuôi chạch, anh cũng gặp những.
Khó khăn nhất định, cá chạch mang về.
Nuôi bị chết nhiều, đồng vốn eo hẹp khiến.
Anh rất lo lắng, nhưng quyết tìm ra.
Căn nguyên từ đặc tính môi trường sống cũng.
Như nguồn nước, nguồn thức ăn, dần dần.
Anh đã khắc phục được và ngay vụ đầu đã.
Cho thu về gần 4 tạ trạch và bán với giá
Đồng một kg. Ngoài ra, anh còn.
Cung cấp con giống cho thị trường với mức.
Giá giao động từ 300 đến 700 đồng một con.
Cùng với 20 vạn con giống được bán ra.
Ước tính thu nhập bình quân cả năm đạt.
Mức trên 70 triệu đồng.
Thì đối với xã Yên Hòa là lần đầu tiên.
Đồng chí dám mạnh dạn để đưa cái con trạch sụn này về.
Để từ đó nhân rộng ra các mô hình.
Đến giờ thì đến bà con nhân dân.
Đã nhân rộng được mô hình này và đang.
Phát triển là rất mạnh đối với xã Yên Hòa.
Thì đối với tổ chức đoàn thì là trong.
Cái khởi nghiệp và lập nghiệp thì cũng.
Cũng vào tham gia để động viên đồng chí.
Ngoài đó thì là cũng phát động đoàn.
Viên thanh niên học hỏi cái nhân rộng mô hình.
Của đồng chí để nhân rộng ra đối với các.
Đồng chí đoàn viên thanh niên hiện tại.
Bây giờ đang muốn nhân rộng các mô hình.
Học tập đồng chí Cảnh để chuyển giao.
Khoa học kỹ thuật và phổ biến như là.
Nhân rộng mô hình là nuôi chảy sụn ở xã Yên Hòa.
Sự thành công bước đầu đã lan tỏa, các cấp.
Lãnh đạo đoàn thanh niên, lãnh đạo địa.
Phương thường xuyên quan tâm, động viên.
Cũng như tạo mọi điều kiện hỗ trợ về.
Vốn và đất để Cảnh mở rộng thêm diện.
Tích nuôi. Cuối năm 2017, toàn xã đã.
Thành lập mô hình nuôi chạch tập trung.
Cảnh được giao phụ trách toàn bộ.
Kỹ thuật cho hơn 10 ao nuôi thả và mô.
Mô hình nuôi chạch sụn đang hình thành rất.
Bài bản, khoa học, Hoàng Văn Cảnh đang là.
Điển hình của phong trào thanh niên khởi.
Nghiệp tại quê hương.
Phong trào khởi nghiệp cũng như là phong.
Trào xung kích phát triển kinh tế của.
Thanh niên ở địa bàn huyện Yên Mô.
Riêng cũng như tỉnh Ninh Bình thì cơ.
Cơ bản là cũng có nhiều thuận lợi. Thứ nhất.
Là có diện tích đất nông nghiệp rất là.
Thứ hai nữa là có truyền thống sản.
Xuất nông nghiệp lâu đời và đặc biệt là.
Gần đây thì có sự quan tâm của các cấp.
Chính quyền, của Đảng và của các cấp bộ.
Đoàn cho nên là cũng có nhiều cái chính.
Sách để hỗ trợ cho thanh niên khởi nghiệp.
Điển hình như một số mô hình như là của.
Đồng chí Ngô Thái Sơn sản xuất về rau.
Nông nghiệp, đồng chí Hoàng Ngọc Cảnh về.
Chăn nuôi chạch sụn thì những cái mô hình này.
Đều là những mô hình mới mang lại hiệu.
Quả kinh tế rất là cao và đặc biệt.
Là giúp cho việc giải quyết một lượng.
Lực lượng lao động tương đối ở tại địa.
Phương. Thì mỗi mô hình thì cũng sẽ giải.
Quyết được cho khoảng từ 10 đến 15.
Đoàn viên thanh niên trong vấn đề giải.
Quyết việc làm. Cảnh này thế thì bây giờ cái.
Quá trình khởi nghiệp của Cảnh.
Cảm thấy rằng cái thành công nhất của.
Mình cho đến thời điểm này là gì?
Thành công nhất của tôi đến bây giờ tôi.
Cảm nhận được đó là mình đã bước đầu đạt.
Được cái mục đích mà trước khi ra trường.
Để trở về quê hương, đó là mang một con.
Nuôi mới có thể nhân rộng nó ra cho bà.
Con nuôi đó là con cá chạch sụn trên chính.
Mảnh đất quê hương mình. Cái thứ hai nữa.
Là mình là người nuôi trực tiếp ban đầu.
Cái khó khăn mình đã có thể trải qua và mình.
Vất vả thì bây giờ mình đã có thể làm chủ được nó, mình biết được cái quy trình kỹ thuật nuôi, đó là một cái tạo điều kiện để mình có thể giúp đỡ bà con chính trong địa bàn xã mình là làm ăn kinh tế và thành công theo mình từ những mô hình nuôi chạch sụn này.
Là một người học Học viện Hành chính, công việc nó cũng khá là liên quan đến giấy tờ. Vậy thì khi mà mình quyết định về quê để mình khởi nghiệp với gắn bó với lại những cái con nuôi và những cái đồng áng như thế này thì đến bây giờ mình có cảm thấy là mình ân hận không?
Thực sự mà nói thì không có suy nghĩ ân hận hoặc là gì cả. Mỗi một con người thì trải qua cuộc sống, cuộc đời của mình, ai cũng có những định hướng, ai có những cái con đường đi riêng.
Đối với mình thì mình chỉ muốn mang một phần công sức, những cái gì mình học được là làm việc trực tiếp công việc của mình. Ngoài ra mình có thể mang cái tuổi trẻ, mang cái sức trẻ thanh niên của mình, sự sáng tạo của mình để giúp quê hương phát triển từ những mô hình kinh tế của chính bản thân mình. Đất không.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé